Một vụ cháy vừa xảy ra tại nhà một người dân ở xã Phùng Hưng, huyện Khoái Châu của tỉnh Hưng Yên.
Khiến hai người tử vong.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 23 h 35 phút ngày 2 tháng 12 tại nhà bà Nguyễn Thị Thái.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện đã điều động cán bộ chiến sĩ.
Một xe chữa cháy và một xe chỉ huy nhanh chóng đến hiện trường.
Phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh tiến hành chữa cháy.
Khoảng 30 phút sau đám cháy cơ bản được khống chế.
Phát hiện ở trên tầng 2 của ngôi nhà có hai nạn nhân đã tử vong.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã đưa thi thể các nạn nhân ra ngoài.
Đồng thời tiếp tục triển khai các biện pháp chữa cháy.
Đến khoảng giờ 15 phút ngày ba tháng mười hai, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.